Thưa quý vị, dự án luật đường sắt sửa đổi được trình lên Quốc hội khóa 14 với hy vọng mang lại sự thay đổi mới cho ngành vận tải.
Nếu luật đường sắt sửa đổi được thông qua tại kỳ họp Quốc hội lần này, xử lý được các vấn đề về cơ chế chính sách.
Tạo hành lang pháp lý về cơ sở hạ tầng, về mối quan hệ giữa cơ quan quản lý nhà nước và chính quyền địa phương.
Thì từ đó sẽ tạo nguồn lực để ngành đường sắt phát triển.
Với tuổi đời hàng trăm năm, cơ sở hạ tầng đường sắt rất xuống cấp, lạc hậu và bị tàn phá bởi hai cuộc chiến tranh.
Trong khi nguồn vốn đầu tư hàng năm cho đường sắt còn hạn hẹp, chỉ chiếm từ 2 ba nguồn vốn đầu tư trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Hiện nay các ga phần lớn là ga nhỏ, hạ tầng cũ từ 2 đến 3 đường, chiều dài ngắn gây khó khăn cho khai thác vận tải.
Hệ thống cầu, hầm, đường sắt phần lớn đều sử dụng nhiều năm giờ đã hỏng, được gia cố chắp vá.
Hệ thống tín hiệu trên tuyến không đồng bộ về công nghệ kỹ thuật.
Trong một tuyến, mỗi khu đoạn lại sử dụng một công nghệ khác nhau.
Không những xuống cấp lạc hậu do không được đầu tư đúng mức mà ngành đường sắt Việt Nam còn phải đối diện với việc xâm lấn hành lang an toàn giao thông.
Đặc biệt các đoạn chạy qua thành phố lớn thường xuyên bị xâm hại nghiêm trọng.
Theo thống kê, trên 90% các vụ tai nạn đường sắt xảy ra tại các điểm giao cắt đường bộ và đường sắt.
Trong đó 80% xảy ra ở đường ngang dân sinh bất hợp pháp.
Một cái vấn đề là chúng ta thể hiện là.

và cái thực trạng như tôi nói trên anh thắng nói rồi tôi không nói nữa

tại vì hiện nay trên thế giới là không còn máy toa xe cái đầu người ta cũng không sản xuất nữa
Những năm gần đây, do áp lực cạnh tranh của thị trường vận tải ngày một lớn.
Ngành đường sắt đã có những nỗ lực đổi mới, nâng cao chất lượng nhằm thu hút hành khách.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam là đơn vị kinh doanh lĩnh vực đường sắt.
Cũng đã đưa ra những giải pháp tích cực để cải thiện chất lượng dịch vụ, thu hút hành khách.
Chúng tôi đã phát động chương trình chất lượng dịch vụ cho nhà ga, cho đoàn tàu.
Chúng tôi đã thuê các tổ chức dịch vụ chuyên nghiệp để thực hiện vệ sinh hai đầu bến.
Vệ sinh cả ngoài nội thất và ngoại thất, còn trên hành trình sẽ là tiếp viên.
Niêm yết các quy trình vệ sinh đầy đủ trên đoàn tàu.
Đồng thời là chúng tôi thực hiện cái phương thức bán vé linh hoạt như là hàng không chúng ta đã áp dụng.
Bán vé sớm, bán có đổi, bán không đổi, xây dựng các chương trình khuyến mại.
Và cái thứ ba nữa là chúng tôi đã tổ chức cái phương thức vận tải là đa phương thức.
Nên là chúng ta có thể là mua một vé.
Nhưng có thể đi được từ đây đến Cửa Lò, từ Hà Nội Cửa Lò.
Đến Vinh thì sẽ có ô tô để chuyển đi.
Chúng ta có thể đi từ đây đến Sapa, khi Lào Cai đến Lào Cai chúng ta có ô tô đi.
Và chúng tôi còn đang tăng cường nữa, sẽ bổ sung một số các dịch vụ gia tăng khác.
Ví dụ chúng tôi đang có cái kế hoạch để chuẩn bị thành lập lại cái công ty suất ăn.
Để đảm bảo đối với các tuyến mà vận tải xa mà phù hợp.
Thì chúng ta sẽ bố trí suất ăn trên tàu.
Cũng như là một số các dịch vụ gia tăng khác.
Để mong làm sao là cải thiện được cái chất lượng dịch vụ cho hành khách.
Để tạo thuận lợi nhất đi tàu.
Trong cả khâu từ khâu thiết kế, đóng mới đến dịch vụ vệ sinh.
Đến dịch vụ ăn uống, đến đa phương thức vận tải.
Và đến tiện ích cho người mua vé để làm sao là thu hút được hành khách.
Với nhiều nỗ lực cải thiện hình ảnh.
Từng bước nâng cao chất lượng phục vụ nhưng có hạn chế về hạ tầng.
Nên ngành đường sắt chưa đủ sức cạnh tranh với những loại hình vận tải khác.
Muốn khẳng định vai trò của mình.
Ngành đường sắt phải thực sự đổi mới trong những năm tiếp theo.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Đức Kiên.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Về kỳ vọng của các đại biểu Quốc hội trong vấn đề này.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Nếu như kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14 chính thức thông qua luật đường sắt sửa đổi.
Và điều đó có nghĩa là dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam sẽ được thông qua.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về tính khả thi trong thực hiện dự án này?
Nếu được thông qua trong kỳ này.
Thì đây sẽ là một cái hành lang pháp lý rất quan trọng để hỗ trợ cho ngành đường sắt phát triển.
Trong đó hỗ trợ hành lang pháp lý nó thể hiện ở cả cái lĩnh vực là cơ sở hạ tầng.
Cả lĩnh vực là mối quan hệ và trách nhiệm giữa cơ quan quản lý chuyên ngành ở trung ương với chính quyền địa phương.
Và ở hướng thứ ba.
Tức là tạo điều kiện để có thể huy động các nguồn vốn của các thành phần khác tham gia vào chu kỳ chạy tàu ngoài đường sắt.
Ông có tin tưởng và luật đường sắt sửa đổi tới đây được Quốc hội chính thức thông qua?
Sẽ giải quyết được tất cả những vấn đề tồn tại của ngành đường sắt hiện nay hay không?
Chúng ta cũng không nên đưa ra một cái yêu cầu quá lớn đối với một dự thảo luật.
Nó dự thảo luật.
Nếu đi vào cuộc sống thì nó đồng thời nó phải bị chi phối của cả các luật khác.
Tôi chỉ lấy ví dụ như đối với chính sách cơ sở hạ tầng để phần sử dụng đất cho ngành đường sắt.
Để phục vụ phát triển nhà ga, công nghiệp và các bãi đón tiễn hàng và hành khách.
Thì không chỉ riêng ở trong luật đường sắt sửa đổi lần này được quy định mà.
Quốc hội và Chính phủ cũng đã phải bố trí vào trong các cái luật khác.
Tôi hy vọng là cùng với cái quá trình hoàn thiện văn bản pháp luật.
Thì dự thảo luật đường sắt lần này cùng với các luật khác mà đang được Quốc hội thảo luận và thông qua.
Nó sẽ đồng bộ hơn trong cái quá trình định hình để phát triển ngành đường sắt.